Tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Để thảo luận góp ý về hai dự án luật trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ năm tới.
Các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu thảo luận đó là quy định về ban tư vấn, hỗ trợ phát triển đặc khu.
Tại điều 80 dự thảo luật.
Các đại biểu cho rằng cần cân nhắc việc thành lập ban tư vấn này bởi đặc khu kinh tế đã có ban chỉ đạo của chính phủ.
Các cơ quan thực hiện cơ chế giám sát đối với hoạt động của đặc khu.
Nếu thêm ban tư vấn này thì sẽ dẫn đến việc chồng chéo chức năng nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, việc thành lập ban tư vấn này chưa phù hợp với chủ trương của Trung ương Đảng.
Về tinh gọn tổ chức bộ máy có hiệu lực, hiệu quả, chưa tạo điều kiện phát huy hiệu lực.
Hiệu quả của Ủy ban nhân dân đặc khu và Chủ tịch Ủy ban nhân dân đặc khu.
Tại hội nghị, nhiều đại biểu đề nghị ban soạn thảo cần xem xét lại quy trình về ngân sách đặc khu.
Theo dự thảo luật thì ngân sách đặc khu được quy định tương đương ngân sách cấp huyện.
Trong khi đó, việc giao dự toán bổ sung các mục tiêu từ ngân sách trung ương.
Cho ngân sách đặc khu thuộc trách nhiệm Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Quy định như vậy sẽ khó triển khai trong thực tiễn và không bảo đảm được cân đối giữa ngân sách tỉnh và đặc khu.